Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Anatolyevich Medvedev.
Bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 11.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Nga Medvedev tại Phủ Chủ tịch.
Tại lễ đón, hai thủ tướng đã cùng duyệt đội danh dự.
Chuyến thăm của Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev tới Việt Nam diễn ra trong bối cảnh.
Năm 2019-2020, hai nước sẽ tổ chức năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Liên bang Nga lần này nhằm tiếp tục phát triển tích cực.
Các lĩnh vực hợp tác như chính trị, kinh tế thương mại, an ninh quốc phòng, khoa học công nghệ.
Giáo dục đào tạo, văn hóa du lịch, hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Sau lễ đón, Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có buổi hội đàm.
Sau đó sẽ thăm Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Ông cũng chào xã giao Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và hội kiến Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.